Chiều tối ngày 4 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã phát hiện bắt giữ phương tiện chở 6 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép qua địa bàn.
Vào khoảng 15 giờ tại km 1646 tại quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Tổ tuần tra giao thông thuộc đội giao thông số 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận.
Đang tuần tra trên đường phát hiện xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 51G.
Lưu thông hướng từ tp hcm đi Ninh Thuận nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trên xe đang chở 6 người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân.
Do lái xe Lê Tây Nguyên, sinh năm 1979, ngụ tp hcm điều khiển.
Tài xế khai nhận xe xuất phát từ Kiên Giang để đưa nhóm người Trung Quốc trên về Hà Nội.
Tổ tuần tra đã đưa nhóm người này và phương tiện về trung tâm y tế huyện Bắc Bình.
Để kiểm tra dịch tễ và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Cùng ngày tại chốt phòng chống Covid 19, Công an tỉnh Ninh Thuận cũng đã phát hiện.
Bắt giữ bốn người Trung Quốc không có hộ chiếu thị thực nhập cảnh.
Có dấu hiệu nghi vấn nhập cảnh trái phép.
Vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Bình Thuận và Ninh Thuận phối hợp điều tra làm rõ.